Đã xử lý 38 cá nhân có thu nhập từ Google với số thuế xử lý truy thu, phạt và tiền chậm nộp lên đến 169 tỷ đồng. Đáng chú ý, trong số này có một cá nhân bị Chi cục Thuế khu vực quận 7 Nhà Bè truy thu và phạt 31 tỷ đồng.
Tại Hà Nội, qua rà soát, Cục Thuế thành phố cũng đã ghi nhận 1.194 cá nhân nhận thu nhập từ các tổ chức nước ngoài như Google.
Facebook với số tiền thu nộp ngân sách năm 2021 là 129,3 tỷ đồng.
Mới đây nhất, ngày 26 tháng 4 năm 2022, qua kiểm tra, Công an huyện Đầm Hà, tỉnh Quảng Ninh cũng đã phát hiện và yêu cầu chủ kênh YouTube.
Thái Chuối TV nộp bổ sung 810 triệu đồng tiền thuế thu nhập cá nhân sau khi đã thu về 11 tỷ đồng trong vòng 4 năm nhờ việc xây dựng nội dung trên YouTube.
Việc mà các cái.
Tổ chức hay cá nhân khi mà họ có những cái khoản thu, có thu nhập mà không tính toán nộp thuế thì trước hết ý, nó tạo ra một cái sự bất bình đẳng giữa các cái chủ thể và các cái cá nhân kinh doanh cùng trong cái hình thức đó khi họ đã kê khai và nộp thuế.
Và đồng thời nó cũng tạo ra cái sự bất bình đẳng giữa những cái người tham gia theo kinh doanh, theo các cái hình thức kinh doanh qua các cái mạng xã hội.
Với những cái hình thức kinh doanh truyền thống.
Và rõ ràng là nó tạo ra một cái sự bất bình đẳng lớn trong cái hoạt động sản xuất kinh doanh và tạo ra những cái sự cạnh tranh không lành mạnh, không bình đẳng giữa những cái chủ thể kinh doanh.
Đồng thời về mặt nhà nước ấy, thì rõ ràng là họ đang cố tình trốn thuế của nhà nước và tạo cho nhà nước những cái khoản thất thu tương đối lớn.
Do cái việc là.
Kinh doanh qua các cái mạng ấy, thì bản thân các tổ chức cá nhân họ có thể chỉ mở máy tính lên và họ tự cá nhân mình hoặc là doanh nghiệp mình kinh doanh.
Thế là xong.
Và họ nghĩ rằng là các cái tổ chức mà quản lý giám sát của Việt Nam ấy.
Thứ nhất là khó có thể theo dõi.
Cái thứ hai là nếu có theo dõi được thì cũng không biết được cái doanh thu, cái lợi nhuận của họ.
Và chính vì thế cho nên họ không đăng ký kinh doanh.
Cũng không kê khai.
Và tính thuế để mà tính nộp thuế cho nhà nước.
Cái điều thứ hai, nếu như không nộp thuế mà có bị phạt vi phạm hành chính thì chế độ xử lý chưa đến cái mức quá nghiêm khắc.
Dù sao thì các cơ quan thuế Việt Nam ấy vẫn tuân thủ theo các quy định và cũng áp dụng những cái hình thức xử lý nó tương đối nhẹ nhàng.
Và vì thế cho nên là nếu mà cần thì họ đóng cái thuế phạt thôi.
Nó cũng không phải là quá nặng nề.
Mặc dù nếu mà chúng ta tính tiền.
Thì cũng có thể lớn.
Nhưng mà nếu mà so với tổng cái nguồn thu của họ mà họ không đóng được thuế mà họ trốn được ấy.
Thì rõ ràng là nó lại không là bao nhiêu.
Và chính vì cái lẽ đó cho nên nó dẫn đến là họ vẫn sẵn sàng trốn thuế.
Thưa quý vị.
Việc các cá nhân quên hoặc trốn tránh trách nhiệm nộp thuế không chỉ gây thất thu thuế nhà nước.
Mà còn gây ra sự bất bình đẳng đối với những người thực hiện đầy đủ nghĩa vụ thuế.
Cần làm gì để chống thất thu?
Đồng thời tạo ra sự bình đẳng giữa các cá nhân có trách nhiệm nộp thuế.
Mời quý vị hãy cùng lắng nghe ý kiến từ chuyên gia của chương trình.
Các cơ quan quản lý hành chính nhà nước cần thanh tra, kiểm tra kết hợp với các đơn vị khác.
Từ ngân hàng, từ Bộ Thông tin Truyền thông, rồi từ cái việc làm việc với các nhà mạng.
Bởi vì kinh doanh công nghệ số là không biên giới.
Đồng thời kết hợp với các đơn vị khác tăng cường cái việc giáo dục, tuyên truyền, phổ biến để người dân chấp hành.
Nhưng về phía người dân thì chúng ta cũng có lẽ cũng cần phải nâng cao cái trách nhiệm của một công dân khi có phát sinh thu nhập chịu thuế.
Thì chúng ta cũng tự giác.
Bởi vì nếu chúng ta càng nộp thuế nhiều thì chứng tỏ rằng là chúng ta có doanh thu nhiều.
Và đó cũng là một niềm tự hào.
Tức là cần phải xuất phát từ việc quản lý hành chính nhà nước.
Cùng với việc tạo điều kiện và tuân thủ pháp luật chủ động của những người dân.
Thì chúng ta mới có thể hạn chế được các cái tình trạng.
Trốn thuế như hiện nay.
Đóng thuế là quyền và nghĩa vụ bắt buộc của mỗi cá nhân.
Mọi hành vi gian dối, chây ì, chậm nộp thuế đều sẽ bị xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Chính vì vậy mà mọi người dân, các youtuber, streamer và những người hoạt động thương mại điện tử.
Cần phải có trách nhiệm trong việc tìm hiểu các quy định của pháp luật liên quan đến lĩnh vực thuế.
Tự giác trung thực trong việc khai báo thuế thu nhập cá nhân để tránh cho mình những rắc rối không đáng có.
trong trường hợp bản thân
trong trường hợp bản thân chưa thực hiện những vụ đóng thuế theo quy định
Cần chủ động đến cơ quan thuế địa phương để khai báo và được hướng dẫn giải quyết.